các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và Thời sự, kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế tự tin gửi tới quý vị những thông tin mới nhất, nóng nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước. Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên.
Xin kính chào quý vị, chúng ta đang cùng nhau theo dõi tin nóng Covid-19 mới nhất.
Thưa quý vị, sáng ngày 3 tháng 10, Hà Nội thêm 4 ca Covid-19, trong đó 2 ca liên quan đến Bệnh viện Việt Đức.
Sáng 3 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 18 h ngày 2 tháng 10 đến 6 h ngày 3 tháng 10, Hà Nội ghi nhận 4 ca mắc COVID-19 đã được cách ly.
Phân bố theo quận huyện bao gồm Hà Đông 2 ca, Bắc Từ Liêm 1 ca.
Thanh Trì một ca.
Phân bố theo chùm ca bệnh, chùm liên quan bệnh viện Việt Đức 2 ca, chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt là 2 ca.
Thông tin 4 ca bệnh, chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt là 2 ca.
NBT là nam, sinh năm 1981, ở Nguyễn Trãi, Hà Đông.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NTTT đã được cách ly tập trung và xét nghiệm lần 1 âm tính.
Vào ngày 1 tháng 10, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm vào ngày 2 tháng 10 cho kết quả dương tính.
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thực hiện.
NBNN là nam, sinh năm 2010 ở đường Nguyễn Trãi, Hà Đông.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NTTT đã được cách ly tập trung và xét nghiệm lần 1 âm tính.
Vào ngày 2 tháng 10, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng, được lấy mẫu cho kết quả dương tính, được thực hiện bởi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Chùm liên quan bệnh viện Việt Đức 2 ca.
VTQ là nữ, sinh năm 1975, ở Minh Khai, Bắc Từ Liêm.
Bệnh nhân làm việc tại trung tâm phẫu thuật đại trực.
Tràng tầng sinh môn, Bệnh viện Việt Đức.
Vào ngày 2 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính, được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thực hiện.
DNA là nam, sinh năm 1993, đang trọ tại thôn Tự Khoát, Ngũ Hiệp, Thanh Trì.
Bệnh nhân chăm sóc vợ ở tầng 7 nhà D, Bệnh viện Việt Đức kể từ ngày 19 đến ngày 28 tháng 9.
Vào ngày 2 tháng 10, được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính, Bệnh viện Thanh Nhàn thực hiện.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 4.001 ca.
Trong đó, số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.603 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.398 ca.
Thưa quý vị, xuyên đêm đưa hơn 100 F1 từ ổ dịch Bệnh viện Việt Đức đi cách ly.
Vào rạng sáng ngày 3 tháng 10, khoảng 140 F1 của những người có liên quan đến các ca mắc covid mười chín.
Ở Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức được đưa đi cách ly tập trung tại huyện.
Chương Mỹ, Hà Nội nhằm giảm bớt việc lây nhiễm chéo.
Theo ghi nhận của phóng viên, vào lúc 22 h đêm ngày 2 tháng 10, lực lượng chức năng quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đã tổ chức 7 chuyến xe buýt đưa người từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đi chữa trị cách ly tập trung.
Tại trường Đại học Sư phạm Thể dục Thể thao huyện Chương Mỹ nhằm tránh nguy cơ lây nhiễm chéo.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Lực lượng chức năng lập hàng rào bari hạn chế các phương tiện qua lại khu vực ngã ba Hàng Bông, Phủ Doãn.
Vào lúc hơn 22 giờ đêm ngày 2 tháng 10, đoàn xe chuyên dùng đến bệnh viện để đón người dân đi cách ly.
Ngã tư phố Tràng Thi giao với Quán Sứ cũng được lực lượng chức năng lập hàng rào hạn chế các phương tiện qua lại.
Đến nay, cơ quan y tế đã lấy được 7.260 mẫu xét nghiệm gồm nhân viên y tế, người bệnh.
Người chăm sóc bệnh nhân hiện ở trong bệnh viện, người dân khu vực xung quanh bệnh viện và những người về từ bệnh viện nửa tháng qua.
Trong 7.255 mẫu đã có kết quả, xác định 23 mẫu dương tính với SARS-CoV-2.
Việc ra vào khu vực cổng bệnh viện được kiểm soát một cách chặt chẽ.
Hiện tại, Bệnh viện Việt Đức không tiếp nhận bệnh nhân đến khám, chỉ nhận các ca cấp cứu.
Đối với một số bệnh nhân chạy thận nhân tạo thì đề nghị một số bệnh viện lân cận tiếp nhận và điều trị.
Vào lúc 0 giờ 10 phút sáng ngày 3 tháng 10, 7 chiếc xe buýt tham gia vận chuyển khoảng 140 trường hợp F1.
Liên quan đến ổ dịch bệnh viện Việt Đức đi cách ly, dẫn đầu đoàn là xe cảnh sát giao thông.
Được biết, vào ngày 3 tháng 10 này, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục xét nghiệm toàn bộ số người trong khu vực phong tỏa.
Vì có người có thể có kết quả âm tính lần 1 nhưng xét nghiệm lần 2 lại cho kết quả dương tính.
Một lãnh đạo của Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết, sau khi phát hiện ca bệnh là người nhà vào chăm sóc bệnh nhân tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Quỹ ban nhân dân quận đã chỉ đạo trung tâm y tế quận phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội, Bệnh viện Việt Đức phong tỏa và phun khử khuẩn toàn bộ nhà D của bệnh viện.
Quận Hoàn Kiếm chỉ đạo phường Hàng Trống đóng cửa các cửa hàng dọc phố Phủ Doãn, đoạn từ phố Hàng Bông đến phố Tràng Thi.
Đồng thời, thành phố tạm thời phong tỏa, điều tra các hộ dân và cơ sở kinh doanh trên đoạn phố này để lấy mẫu xét nghiệm.
Sở Y tế Hà Nội dự kiến sẽ đưa hơn 1.100 người có liên quan đến ca mắc COVID-19 ở Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đi cách ly tập trung tại cơ sở ở ngoại thành Hà Nội.
Theo Phó Chủ tịch Hà Nội, dịch ở Bệnh viện Việt Đức phức tạp, nhiều nguy cơ.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng nhận định, thành phố vẫn phải đối mặt với nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong đó có chùm ca bệnh liên quan bệnh viện Việt Đức.
Nhận định nêu trên được Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng đề cập tại buổi họp Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19.
Với các cơ quan liên quan diễn ra vào chiều ngày 2 tháng 10.
Trước đó, báo cáo tại hội nghị, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Vũ Cao Cương cho biết.
Sau khi ghi nhận các ca có liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, cơ quan y tế đã lấy được 7.260 mẫu những người có liên quan.
Vị Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội đề nghị các quận, huyện, thị xã tăng cường kiểm tra việc thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn mình.
Tiếp tục thực hiện xét nghiệm đối với các trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19 như ho, sốt, khó thở.
Giả soát các trường hợp đi đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức để xét nghiệm và thực hiện cách ly.
Kết luận cuộc họp, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng nêu rõ.
Từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9, số ca mắc trên địa bàn được kéo giảm đáng kể.
Với trung bình 5 ca mắc mỗi ngày và số ca mắc ngoài cộng đồng là rất ít.
Tuy nhiên, kể từ ngày 1 tháng 10, xuất hiện chùm ca bệnh phức tạp ở Bệnh viện Việt Đức, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Vì vậy, ông Dũng nhấn mạnh, thành phố vẫn phải đối mặt với nguy cơ lây lan dịch bệnh tiềm ẩn.
Do đó công tác phòng chống dịch tiếp tục phải thực hiện tập trung cao nhất, không được phép lơ là.
Việc nới lỏng phải kèm theo siết chặt quản lý, kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm.
Các sở ngành quận huyện cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tiếp đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội nêu 6 nhóm vấn đề trọng tâm các đơn vị cần tập trung thực hiện trong thời gian tới.
Trong đó yêu cầu các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các trung tâm y tế triển khai ngay phần mềm xét nghiệm đã được tập huấn.
Bên cạnh đó, ông Dũng giao Sở Thông tin và Truyền thông chuẩn bị kế hoạch để triển khai phần mềm PC Covid.
Tiếp tục duy trì, kiện toàn, nâng cấp tốt hơn tổng đài 1022, giao Sở Y tế hướng dẫn triển khai mô hình bác sĩ.
Đảm bảo thuốc, vật tư y tế, tin học hóa, từng bước số hóa các hoạt động của trạm y tế. Đồng thời, Phó Chủ tịch Hà Nội cũng yêu cầu lãnh đạo các địa phương vào cuộc khẩn trương trong công tác xét nghiệm.
Giả soát lại các quy trình và từng khâu để rút ngắn thời gian và nâng cao chất lượng xét nghiệm.
Tiếp tục kiểm soát chặt chẽ các khu vực nguy hiểm có nguy cơ cao trên địa bàn.
Kết quả công tác chỉ đạo.
Và thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trong quý 3 và 9 tháng đầu năm 2021.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Trước diễn biến nguy hiểm của biến chủng Delta, thành phố Hà Nội đã trải qua hai giai đoạn phòng chống dịch cam go.
Đan xen nhiều khó khăn thách thức, phát triển nhiều vấn đề mới, chưa có tiền lệ.
Từ ngày 24 tháng 7, thành phố trải qua 4 đợt giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tình hình sản xuất kinh doanh của các ngành, lĩnh vực bị tác động tiêu cực, nhiều hoạt động bị đình trệ, ảnh hưởng cuộc sống sinh kế của người dân.
Về những nhiệm vụ trong những tháng còn lại của năm 2021, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu các sở.
Ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, đứng đầu là đồng chí cấp trưởng đơn vị phải quyết tâm giữ vững thành quả chống dịch.
Tuyệt đối không có tâm lý thỏa mãn coi nhẹ dịch bệnh khi có dấu hiệu lắng xuống.
Luôn giữ tinh thần quyết tâm chiến đấu, chiến thắng dịch bệnh trong mọi tình huống.
Thường xuyên ra ban, rút kinh nghiệm những tồn tại, hạn chế để có giải pháp tốt hơn.
Đặt mục tiêu an toàn là trên hết, tiêu chí về an toàn phòng chống dịch bệnh phải cao hơn tiêu chí chung của cả nước.
Trong công tác phòng chống dịch, kiên định thực hiện theo hướng phong tỏa hẹp nhất có thể, phòng chống dịch dựa trên 4 trụ cột.
Cách ly, xét nghiệm, điều trị và ý thức của nhân dân.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo và xây dựng chính sách thống nhất từ trên xuống dưới.
Nhưng khi mô hình thực hiện linh hoạt, căn cứ tình hình cụ thể, phải có kiểm soát, thần tốc truy vết, khoanh vùng, xử lý dứt điểm các ca bệnh mới phát sinh trên địa bàn.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội hỗ trợ Bệnh viện Việt Đức địa điểm cách ly y tế cho người nhà người bệnh và khách sạn cho nhân viên y tế trong thời gian sớm nhất.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch và công tác chuyên môn điều trị chăm sóc cho người bệnh.
Lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức cũng đề nghị thành phố Hà Nội hỗ trợ việc giãn cách người nhà bệnh nhân ra khỏi khuôn viên bệnh viện để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đối với người bệnh, bệnh viện đã lên kế hoạch chăm sóc toàn diện.
Về đề xuất giãn cách người nhà bệnh nhân của bệnh viện, Cục trưởng Lương Ngọc Khuê, Giám đốc Sở Y tế thành phố Hà Nội Trần Thị Nhị Hạ đều đồng ý.
Đối với việc sắp xếp chỗ ăn, nghỉ bên ngoài cho lực lượng y tế, các bên thống nhất, Bệnh viện Việt Đức báo cáo Bộ Y tế bằng văn bản.
Để Hà Nội có hướng bố trí khách sạn phù hợp nhằm đảm bảo sức khỏe cán bộ y tế của bệnh viện.
Đồng thời, lãnh đạo bệnh viện cũng đề xuất sau khi có kết quả xét nghiệm toàn bệnh viện, cần căn cứ vào đó để có phương án phòng chống dịch tiếp theo.
Nếu phong tỏa thì chỉ nên tiến hành ở những khu vực có nguy cơ cao và rất cao, còn vùng an toàn vẫn nên tiếp đón bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân cấp cứu, thận nhân tạo.
Kênh YouTube chính thức của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, được định vị là một kênh chuyên biệt về y tế.
Phản ánh toàn diện và cập nhật liên tục thông tin về các vấn đề, sự kiện ở trong nước và quốc tế.
Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.